Chạy. Sau đó Bình tiếp tục cầm dao rượt đuổi chém một người hàng xóm khác đang câu cá gần đó nhưng không kịp.
Bực tức, Bình tiếp tục quay lại nhà chị Sen, dùng dao chém nhiều nhát vào người anh Lợi.
Là người bị bệnh bại liệt, không chạy được, khiến anh bị thương nặng.
Rất may anh Lợi được đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch.